Đồn biên phòng Ròn thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa tiếp nhận 7 thuyền viên quê ở Quảng Bình trên tàu cá bị hỏng máy.
Được tàu cứu của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1 Hải Phòng cứu đưa vào bờ an toàn.
Trước đó, trưa ngày 12 tháng 1, tàu cá mang số hiệu QB 98896 do anh Nguyễn Xuân Khoa, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng, bị chết máy, thả trôi trên khu vực ranh giới đường phân vịnh Bắc Bộ.
Và phát tín hiệu cứu hộ cứu nạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1, Hải Phòng cử tàu SR 411 ra cứu hộ.
Và lai dắt tàu cá về cảng Hòn La lúc 2 giờ sáng ngày 13 tháng 1.
Ban chỉ huy đồn biên phòng Ròn khẩn trương cử tổ công tác có mặt tại cảng để tiếp nhận.
Chăm sóc y tế cho 7 ngư dân trên tàu cá bị nạn.
Dù không ai ốm đau, nhưng do biển động mạnh, tàu cá lại thả trôi nhiều ngày trên biển.
Nên tinh thần của hầu hết các thuyền viên đều hoảng loạn.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ròn đã thăm hỏi tặng quà cho 7 ngư dân.
Và động viên họ sớm khắc phục sự cố tàu thuyền để sớm vươn khơi bám biển sản xuất.